Tạm dừng đăng kiểm. Bên cạnh tình trạng chủ xe nhận giấy nhưng cố tình không nộp phạt, cũng có nhiều trường hợp cho mượn xe bị dính phạt, đăng ký xe một nơi, địa chỉ cư trú nơi khác nên giấy phạt không đến tay khổ chủ.
Phổ biến nhất là người mua xe cũ khi đi đăng kiểm mới biết chủ xe trước bị phạt. Số tiền cộng dồn cả lãi cao hơn nhiều so với tiền phạt ban đầu.
Khi không nhận được thông báo nộp phạt từ phía cơ quan công an phường, thị trấn, chủ phương tiện chỉ nắm được thông tin chung chung tại trung tâm đăng kiểm.
Và họ phải trở về địa phương đã vi phạm để tìm hiểu rồi đi nộp phạt.
Theo ý kiến của nhiều chủ phương tiện, việc tạm dừng đăng kiểm như hiện nay đối với các trường hợp vi phạm giao thông là không hợp lý.
Vì thực chất, cách gửi thông báo nộp phạt hiện nay chưa bảo đảm đến tay người bị vi phạm.
Người ta không biết cái gì cả, rồi sau bắt đầu đến lúc người ta đi ra đăng kiểm thì lại báo người ta là bị phạt nguội, thành ra là người ta làm rất mất thời gian cho người ta. Theo tôi là cứ phải cố gắng làm sao mà gửi được đến tận tay cho cái người người ta nhận được cái đấy.
Tham gia giao thông, vi phạm giao thông mà tự dưng mà bắt ngừng đăng kiểm luôn thì nó không hợp lý.
Bởi vì là sao? Vì nhiều khi cái người mà tham gia giao thông đấy người ta không biết mình bị vi phạm.
Mà tự dưng đến cái ngày mà đăng kiểm cái là bắt người ta dừng ngay ấy, thì đấy là một cái thiệt thòi cho cái chủ phương tiện cũng như là người tham gia giao thông.
Về tính pháp lý của việc tạm dừng này, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho rằng.
Thông tư 70/2015 của Bộ Giao thông Vận tải quy định không được kiểm định khi đã có văn bản đề nghị.
Không kiểm định của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền hoặc xe có vi phạm đã cảnh báo trên chương trình quản lý kiểm định.
Điều này đồng nghĩa với việc cơ quan đăng kiểm được.
Phép tạm thời chưa đăng kiểm với các phương tiện nằm trong danh sách cơ quan cảnh sát giao thông thông báo về vi phạm hành chính giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, theo ý kiến luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng tư vấn công ty luật Basico.
Vi phạm giao thông và đăng kiểm là hai phạm trù hoàn toàn khác nhau.
Việc phát hiện và xử lý vi phạm giao thông thuộc chức năng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Còn Cục Đăng kiểm Việt Nam là cơ quan kiểm định chất lượng an toàn kỹ thuật các loại phương tiện để quyết định cấp phép cho phương tiện được lưu hành.
Nếu mà nói sòng phẳng ra thì nó là không đúng nguyên tắc.
Vì anh vi phạm cái gì thì anh chịu chế tài cái đó, anh bị xử lý ở mức độ đó.
Còn những cái liên quan ấy thì anh không có cái lý do gì, không phải cái lỗi vi phạm, không phải cái loại hình vi phạm để mà bị ngăn chặn, để mà bị xử lý.
Và nếu có thì cũng phải là quy định rất rõ trong luật, ít nhất cũng phải nghị định.
Chứ còn nếu như mà thông tư hoặc là các cái hướng dẫn trong ngành thì nó sẽ không có cơ sở pháp lý.
Theo quy trình phạt nguội hiện nay, cảnh sát giao thông các tỉnh khi phát hiện các xe vi phạm qua hệ thống giám sát tự động là camera và máy đo tốc độ.
Sẽ chuyển cho bộ phận trích xuất hình ảnh, trích xuất các trường hợp vi phạm, gửi công an phường, xã, thị trấn và các tỉnh thành khác.
Sau đó công an địa phương.
Sẽ chuyển thông báo vi phạm tới chủ xe và mời chủ xe đến trụ sở giải quyết vụ việc vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế, số người vi phạm nhận được thông báo vi phạm còn rất hạn chế.
Nguyên nhân là do việc quản lý phương tiện chính chủ hiện nay còn nhiều vấn đề tồn tại.
Trước nhiều bất cập trong việc từ chối đăng kiểm với những phương tiện chưa nộp phạt nguội.
Mới đây, Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa hoàn thiện xong mục tra cứu xe vi phạm.
Do các cơ quan chức năng đề nghị xử lý vi phạm trước khi kiểm định.
Mục tra cứu nằm trên website của Cục Đăng kiểm www.vr.org.vn.
Điều này giúp chủ xe dễ dàng tra cứu được tình trạng vi phạm hành chính trong giao thông đường bộ đối với chiếc xe của mình.
Còn theo lãnh đạo Cục Đăng kiểm, cơ chế thông tin vi phạm của cảnh sát giao thông tới chủ xe rất quan trọng.
Cảnh sát giao thông cần xây dựng trang web tra cứu xe vi phạm để người dân biết mình bị phạt nguội hay không.
Chủ động đi nộp phạt kịp thời.
Đặc biệt, người mua xe cũ có thể tra cứu để biết.
Chủ xe cũ có nợ phạt nguội hay không.
Cái thông tin của các lực lượng chức năng của thanh tra giao thông hoặc cảnh sát giao thông gửi về là gửi về có thể là chậm.
Vì đây là những văn bản mà gửi theo đường hành chính, gửi về có thể chậm.
Trong thời gian đó thì có thể chủ xe đã đến một cái đơn vị đăng kiểm nào đó để kiểm định.
Là một trong hai địa phương trên cả nước đã cố gắng tạo điều kiện cho những chủ phương tiện sớm biết được lỗi vi phạm.
Qua hệ thống camera giám sát tự động.
Lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng đã đăng tải công khai số xe vi phạm trên website của công an thành phố.
Qua đó giúp những chủ phương tiện chủ động nộp phạt, thuận tiện hơn khi đến các trung tâm kiểm định xe cơ giới.
Ngày còn nhiều người nếu đã vi phạm thì tự giác đến phòng mặc dầu không nhận được thông báo của phòng vi phạm.
Thì từ khi mà chúng tôi đưa lên cái trang website của thành phố thì người vi phạm thì đến xử lý là tăng đột biến.
Rõ ràng có thể thấy việc công khai thông tin phương tiện giao thông vi phạm những lỗi phạt nguội tại Đà Nẵng.
Đã và đang giúp các chủ phương tiện chủ động thực hiện nghĩa vụ nộp phạt và kiểm định xe.
Tránh được việc mất nhiều thời gian đi lại và khả năng bị phạt do quá hạn đăng kiểm vì thông báo nộp không đến tay chủ phương tiện.
Tuy nhiên, về lâu dài, các cơ quan chức năng cần có áp dụng giải pháp hiệu quả hơn trong việc chuyển thông báo nộp phạt đến tận tay chủ phương tiện.
Xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về phương tiện.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tra cứu.
Cùng với đó, cần xây dựng một hệ thống liên thông cho phép thu nộp tiền vi phạm giao thông tại bất kỳ kho bạc nhà nước nào.
Nhằm tạo thuận tiện cho người dân trong việc chấp hành nộp phạt.